Trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm 2022, cả nước đã xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông.
Kiểm tra và xử lý 11.783 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, trong đó 709 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chiều ngày 10 tháng 4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, trong ngày 10 tháng 4, tức ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Ngày dỗ tổ Hùng Vương, toàn quốc xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm 10 người tử vong, 17 người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của các địa phương đã kiểm tra và xử lý 4.738 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tạm giữ 18 xe ô tô, 607 xe mô tô, tước 403 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó 368 trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị xử lý, 1.109 trường hợp vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Như vậy, trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm 2022, cả nước đã xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông.
Khiến 21 người tử vong và 31 người bị thương.